Trước thông tin về trường hợp du học sinh Hàn Quốc ở quận Đồ Sơn.
Thành phố Hải Phòng bị nhiễm virus SARS-CoV-2. Tối ngày 26 tháng 8, Sở Y tế thành phố Hải Phòng.
Đã triển khai phun hóa chất khử trùng các tuyến đường, trục giao thông chính, nơi công cộng.
Tập trung đông người thuộc khu vực quận Đồ Sơn nhằm ngăn ngừa dịch bệnh.
Lực lượng chức năng bắt đầu phun khử trùng bằng hóa chất Cloramin B 25% hoặc Clorin 70.
Clo hoạt tính. Theo các tuyến phố chính của quận Đồ Sơn như tuyến đường Lý Thánh Tông.
Bệnh viện Đồ Sơn, chợ Cầu Vồng, đường bãi biển khu 1, khu 2, khu 3 Casino, đường ven biển khu 295.
Đường đền Bà Đế, đường 353, khu vực đường vào sân gôn Đồ Sơn. Việc khử trùng diện rộng môi trường.
Các khu vực công cộng, nơi tập trung đông người và các tuyến đường chính trên địa bàn quận Đồ Sơn.
Nhằm nhanh chóng loại trừ các yếu tố nguy cơ gây dịch covid mười chín.